Liên quan đến dự án khu nhà ở Bình Trưng Tây tại quận 2 tp hcm.
Đây là dự án Sài Gòn Mystery Villa.
vào sáng nay ngày mười hai tháng chín năm hai nghìn mười chín
Khách hàng của dự án này đã tập trung căng biểu ngữ yêu cầu.
Ông Vũ Anh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thế kỷ 21 Bình Trưng Tây.
Giao đất sau khi đã đóng tiền đầy đủ theo hợp đồng.
Theo thỏa thuận hợp tác đầu tư giữa công ty trách nhiệm hữu hạn thế kỷ 21 Bình Trưng Tây.
Với bà Bùi Thị Thu Hằng vào tháng 4 năm hai nghìn.
Thì bà Hằng đã góp cho công ty này gần 19 tỷ đồng.
Để được nhận chuyển nhượng quyền sử dụng 315 m hai đất.
Trong dự án khu nhà ở Bình Trưng Tây tại quận 2 tp hcm.
Trong thời gian chờ dự án triển khai các hạng mục.
Bà Hằng có vay tiền của một người bạn và để làm tin.
Đã chuyển nhượng thỏa thuận góp vốn trên.
Và người này đã cầm thỏa thuận đến công ty Thế kỷ 21 thương lượng.
Rút ra số tiền thấp hơn giá trị góp vốn ban đầu.
Từ đây tranh chấp xảy ra và kéo dài đến nay chưa giải quyết được.
Hiện dự án này được đổi tên thành Sài Gòn Mastery Villas.
Và đang được công ty bất động sản Hưng Thịnh rao bán.
Bản thân các thông tin rao bán trên các trang bất động sản cũng nhập nhằn.
Khi lúc là dự án của Hưng Thịnh, lúc Hưng Thịnh chỉ là nhà phát triển dự án.
Còn ông Vũ Anh Cường là người đàn ông có biểu hiện say rượu sờ soạng phụ nữ trên máy bay.
Đã bị cảng vụ hàng không miền Bắc ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
với số tiền mười triệu đồng hồi tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm vừa công bố kết quả điều tra vụ.
Hoạt động xe buýt trong một vụ hỏa hoạn xảy ra vào hồi đầu tháng 5.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy tại địa chỉ A1040 ấp 1 xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Là do nước mưa gây ra hiện tượng rò rỉ phóng điện tại nguồn điện vào máy tạo hạt nhựa.
Gây cháy và phát triển thành đám cháy.
Vụ việc không có hành vi phạm tội.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh.
Ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Trước đó vào khoảng 21 h 20 phút ngày 2 tháng 5.
Tại kho sản xuất keo do anh Lê Sĩ Dương làm chủ.
Và kho chứa hồ sơ lưu của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
thuộc Sở Giao thông Vận tải tp hcm xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy sau đó có mặt dập tắt ngọn lửa.
Song vụ việc đã khiến nhiều máy móc, tài sản bị thiêu rụi.
Trong đó có khoảng 40 tấn hồ sơ hoạt động xe buýt trên địa bàn tp hcm.
Thưa quý vị, hơn 20 năm nay, làng nghề đan lợp cua.
Tại xã biên giới Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp ngày càng phát triển.
Từ những người thợ lành nghề cho đến những gia đình vừa tập quen với chiếc lợp cua.
Đến nay cũng đã có gần 100 hộ bén duyên theo cái nghiệp của cha ông.
Theo chồng rồi bén luôn cái nghiệp bên chồng, ngót cũng đã gần 20 năm nay.
Bà Bùi Thị Liên vẫn ngày ngày gắn bó với cái nghề đan lọt.
Từ kinh nghiệm của mình, bà Liên luôn biết đâu là thời điểm để bắt đầu vào mùa.
Rồi cũng chủ động tìm kiếm nguồn nguyên liệu sản xuất.
Có lẽ vì vậy nên mỗi mùa nước bà bán trên 3.000 chiếc lọc.
Cái này mình mần như mần hoài, chừng nào tao nghỉ lấy thì mình nghỉ mần vậy đó.
Như qua Tết thì có mình mần, mua tre gì mình mần lằn lằn lằn vậy đó, để sẵn vậy đó.
Ta muốn lấy giờ nào người ta điện mình giao ta giờ nấy.
Nhưng trên Campuchia bán Campuchia có, ở Đồng Dứ có.
Mỗi nhà một xưởng, âm thanh chẻ tre vuốt tre rơm rạ có một góc trời.
Nhịp sống đồng bằng nhờ vậy cũng sung túc hơn.
Có hộ chuyên làm để bán, có hộ làm đủ để đặt rồi mới bán.
Và cũng có hội chuyên gia công cho các cơ sở.
Nhờ vậy mà nguồn cung lọc cua cho ra thị trường luôn phong phú.
Bằng sáu người bằng bền hoài, bằng mua tre về cưa rồi ra vẽ ra về mướn người ta vót.
Rồi mình thui nhà, rồi mình về mình cưa bẩn, cưa đồ mình làm, mình bệnh nhà.
Nhưng mà bỏ công nhà đó nghe được 7-8 ngàn cái, cũng được sống được qua tháng nước.
Gắn bó với nghề sản xuất lọc cua và cánh đồng nước nổi vùng biên.
Từ khi tóc còn xanh đến nay đã bạc.
Với kinh nghiệm của mình, ông Lê Văn Phúc luôn cố gắng tạo ra những chiếc lọc thật bền.
Để ông và người mua có thể sử dụng lâu.
Do vậy, ngay từ công đoạn lựa chọn nguyên liệu, ông Phúc cũng có sự cẩn trọng nhất định.
Mua mình biết, mình làm nhiều năm mình biết cái tre nào già mình mua, còn cái tre nào non thì thôi. Đủ cái chất lượng cái tre đó là mình đem xuống nước mình đặt có thể là hai mùa là tất nhiên là cũng là 2 năm cũng được. Ví dụ năm nay mình đặt để mình nghĩ mình đem lên mình để mùa tới mình đem xuống mình đặt cũng còn được đâu 3 tháng nữa.
Xuất phát từ nhu cầu làm lọt để đánh bắt mưu sinh, dần dần theo năm tháng hình thành nên một làng nghề như ngày hôm nay.
Hoạt động sản xuất của bà con được thực hiện quanh năm, nhưng tập trung cao điểm nhất là vào đầu mùa lũ.
Sản phẩm làm ra bán được tiêu thụ chủ yếu ở các thị trường các huyện thị trong tỉnh.
Cũng như các tỉnh lân cận như Long An và cả xuất sang nước bạn Campuchia.
Những năm trước thì bà con chủ yếu là làm để đặt bắt cua để bán.
Nhưng mà do cái giá cua ngày nó một cao, vì vậy mà có nhiều cái nơi người ta đến người ta mua lợp về để đặt.
Vì vậy mà bà con ngoài cái việc mà làm để đủ đặt thì bà con làm thêm để bán, để kiếm lại cái phần chi phí mà làm lợp.